Tiếp tục cập nhật về tình hình cơn bão số 7, hiện nay bão số 7 đã tan dần và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 116,1 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa 650 km về phía đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Và suy yếu thành một vùng áp thấp. Đến 13 giờ ngày 3 tháng 11, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách Đài Loan khoảng 410 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất gần trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km trên một giờ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 7, ở vùng biển Đông Bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Trong chiều và đêm nay còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.